Delta đơn thuần lưu hành trong cộng đồng, diễn biến dịch ở thành phố Hồ Chí Minh sẽ có chiều hướng đi xuống và suy giảm. Tuy nhiên, khi biến chủng chiếm ưu thế là Omicron, số ca mắc mới gia tăng.
Thành phố Hồ Chí Minh với tỷ lệ tiêm chủng cao, số ca nặng cần can thiệp ICU không tăng quá cao nên nguy cơ tử vong không tăng nhiều, ông đánh giá.
Trả lời về những thay đổi trong giải pháp chống dịch của ngành y tế khi Omicron chiếm ưu thế.
Phó Giám đốc Sở Y tế tp hcm cho biết.
Thành phố tiếp tục triển khai các giải pháp hiện nay.
Trong đó, Sở Y tế đặc biệt khuyến cáo các địa phương và người dân tiếp tục bảo vệ người.
Có nguy cơ, trong đó có trẻ em béo phì, mắc bệnh bẩm sinh.
Các địa phương tiếp tục bao phủ vaccine phòng covid mười chín cho người chưa đủ liều cơ bản.
Nếu có và tiêm mũi ba cho người đủ điều kiện.
Bên cạnh đó, ngành y tế thành phố cũng thường xuyên theo dõi sát số ca cần nhập viện.
Cần hỗ trợ hô hấp và tử vong.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng lưu ý, với biến chủng Omicron.
Chúng ta không nên áp dụng các biện pháp cách ly, phong tỏa cực đoan không cần thiết.
Tổ chức Y tế Thế giới WHO cũng đề nghị cách tiếp cận dựa trên nguy cơ thực tế.
Việc cách ly F0 F1 một cách cực đoan sẽ gây ảnh hưởng hoạt động thiết yếu của xã hội.
Thậm chí gây tác dụng ngược như người dân không muốn khai báo.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng cũng khuyến cáo khi biến chủng Omicron chiếm ưu thế.
Có thể tạo nên làn sóng dịch mới, số ca lây nhiễm gia tăng đột biến hay không.
Phụ thuộc rất lớn vào sự tự giác của người dân.
Nếu thực hiện nghiêm túc 5K, bảo vệ người có.
Nguy cơ số ca nhiễm tăng nhưng số ca tử vong không tăng quá nhiều.
Với tình hình như hiện nay, việc dự đoán số ca mắc Omicron tại tp hcm.
Sẽ tăng lên 90% là có thể xảy ra.
Để tránh dịch bệnh có nguy cơ bùng phát trở lại.
Người dân tp hcm nên nghiêm túc thực hiện các quy định phòng dịch hơn lúc nào hết.
Vì mức độ lây lan của loại biến thể này đã được khẳng định là đột biến.
Gấp nhiều lần các biến thể gốc của nó.
Theo số liệu thống kê.
Trong 2 ngày học cuối tuần qua.
Số ca nhiễm Covid-19 trong các trường tiếp tục gia tăng.
Cụ thể vào ngày 17 tháng 2, có 95 trường hợp F.
Ngày 18 tháng 2 ghi nhận thêm 112 trường hợp.
Sau 2 tuần cho trẻ từ mầm non đến lớp 6 đi học trực tiếp trở lại.
Đã có 13 trẻ ở khối mầm non và 75 học sinh tiểu học mắc covid mười chín.
Từ tình hình thực tế dịch bệnh đang có xu hướng gia tăng tại tp hcm.
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết.
Theo dự báo của Sở Giáo dục.
Số F tại các trường và tình hình dịch sẽ diễn biến phức tạp.
Trong các tuần tới để thực hiện tốt nhất.
Các giải pháp bảo vệ học sinh cùng giáo viên.
Mỗi ngày Sở Giáo dục và Đào tạo sẽ thực hiện việc giao ban cùng với Sở Y tế.
Nhằm đưa ra những biện pháp tối ưu nhất trong hoạt động phòng chống dịch.
Trước tình hình dịch bệnh diễn biến phức tạp.
Nhiều phụ huynh đang lo lắng về việc trẻ thuộc diện F1 sẽ phải thực hiện việc cách ly ra sao.
Ông Trịnh Duy Trọng cho biết.
Ngày 21 tháng 2, Bộ Y tế đã có công văn mới về hướng dẫn cách ly F1.
Theo đó, trong lớp nếu có một f.
Thì chỉ một số học sinh là F1 được cách ly từ 5 đến 7 ngày.
Tùy vào tình trạng tiêm vaccine.
Liên quan đến việc cách ly y tế với F và tiếp xúc gần.
Bác sĩ Nguyễn Hồng Tâm, Phó Giám đốc Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp Hcm cho biết.
Theo hướng dẫn mới của Bộ Y tế.
Thời gian cách ly F1 sẽ giảm để không gây gián đoạn học tập và lao động sản xuất.
Trường hợp tiêm đủ liều hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 chỉ cách ly 5 ngày.
Hết 5 ngày sẽ được xét nghiệm lại.
Bệnh nhân vẫn theo dõi sức khỏe nếu có triệu chứng nghi ngờ.
Thì xem là một ca nghi nhiễm.
Những trường hợp tiêm chưa đủ hoặc chưa tiêm sẽ cách ly 7 ngày.
Nếu xét nghiệm âm tính thì được đi học và đi làm trở lại.
Bác sĩ Lê Văn Thiệu, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở Đông Anh, Hà Nội.
Và cũng là người trực tiếp tham gia nhóm bác sĩ quân y hỗ trợ online chăm sóc điều trị tại nhà nhấn mạnh.
Cha mẹ tuyệt đối không dùng thuốc kháng virus cho trẻ bởi hai lý do.
Cụ thể, trẻ nhỏ mắc Covid-19 tỷ lệ rất nhẹ, ít có trường hợp diễn biến nặng.
Nhiều trẻ tự khỏi nên không dùng thuốc kháng virus.
Bên cạnh vấn đề tự khỏi, nếu dùng thuốc kháng virus có nguy cơ diễn biến nặng.
Đối mặt với nguy cơ biến chứng.
Như liên quan đến phụ nữ có thai và cho con bú, không dùng được bởi sẽ liên quan đến các vấn đề về đột biến gen.
Hiện chưa có nghiên cứu gì về tác hại của thuốc kháng virus cho trẻ nhỏ nên không dùng cho trẻ.
Bác sĩ Thiệu nhấn mạnh.
Cùng quan điểm trên, bác sĩ Nhi khoa Mạnh Cường, tình nguyện viên điều trị mẹ và bé F0.
Tại nhà cảnh báo.
Cha mẹ không dùng thuốc kháng virus cho trẻ em.
Theo hướng dẫn của Bộ Y tế, trẻ em không có chỉ định dùng thuốc kháng virus SARS-CoV-2.
Trừ duy nhất một loại là Remdesivir.
Đây là thuốc đường tĩnh mạch, phụ huynh không thể mua vì có nguy cơ tai biến nặng.
Và nghiên cứu cho rằng Remdesivir có tác dụng với trẻ mức độ nặng và nguy kịch.
Các trường hợp này đều nhập viện và phải sử dụng dưới sự giám sát của các chuyên gia nhi khoa.
Bác sĩ Cường cho biết, trẻ em không nên dùng thuốc kháng virus vì lợi ích.
Của thuốc kháng virus không rõ ràng và chưa có bằng chứng thuốc này giúp trẻ mau khỏi bệnh và hiệu quả.
Tác hại của thuốc kháng virus đối với trẻ em còn tiềm ẩn nhiều nguy hiểm như phản vệ hoặc nặng hơn.
Là sốc phản vệ do quá mẫn cảm với thuốc, buồn nôn, tiêu chảy, tổn thương gan, tăng men gan.
Phải đánh giá chức năng thận trước khi dùng, mức lọc cầu thận trên 30 ml một pH.
Nếu thận không tốt có thể gây tổn thương thận, phát ban ngoài.

Khuyến cáo phụ huynh không nên tốn tiền tìm mua các loại thuốc kháng virus cho con.
Thay vào đó hãy chăm sóc trẻ một cách khoa học theo hướng dẫn của bác sĩ nhi khoa.
Mới đây, Bộ Y tế đã có công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố.
Về việc tiếp tục triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Theo Bộ Y tế, đến nay dịch bệnh cơ bản đang được kiểm soát trên phạm vi cả nước.
Tuy vậy, số ca mắc mới có xu hướng gia tăng nhanh tại hầu hết các tỉnh thành phố trong 2 tuần qua.
Bộ Y tế dự báo trong thời gian tới, với nhu cầu đi lại và mùa lễ hội năm 2022.
Có thể tiếp tục ghi nhận chuỗi lây nhiễm và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch trong cộng đồng.
Trong bối cảnh mở cửa dần các hoạt động xã hội, phát triển kinh tế trở lại sẽ làm gia tăng số ca nhập viện.
Tạo áp lực lớn lên hệ thống chăm sóc y tế, đặc biệt tác động đến nhóm đối tượng nguy cơ cao.
Người già, người có bệnh nền.
Về công tác phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay, Phó giáo sư Trần Đắc Phu.
Nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế, Cố vấn cao cấp Trung tâm Đáp ứng Khẩn cấp.
Sự kiện Y tế Công cộng Việt Nam, đánh giá hiện nay chúng ta đã tiêm vaccine với tỷ lệ cao trên cả nước.
Năng lực y tế đã thích ứng tốt hơn, kiến thức phòng bệnh của người dân cũng tốt hơn.
Do đó đã chấp nhận không zero f nghĩa là chấp nhận f trong cộng đồng, nhưng cần phải kiểm soát.
Khống chế các ca mắc mới, không để ca mắc tăng cao quá gây quá tải hệ thống y tế.
Không để người F tăng nặng.
Tử vong do không được tiếp cận dịch vụ y tế. Ông cho rằng chúng ta xác định chuyển từ zero F.
Sang thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát dịch covid mười chín có hiệu quả.
Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro, do đó một số biện pháp được nới lỏng.
Chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cũng nêu thách thức hiện nay có nguy cơ dịch diễn biến phức tạp, khó lường với trung bình.
Khoảng 80 ca tử vong một ngày, chúng ta xác định chuyển từ zero F sang thích ứng an toàn.
linh hoạt, kiểm soát dịch COVID-19 có hiệu quả.
Chúng ta cũng chuyển từ ngăn cấm sang kiểm soát rủi ro. Do đó, một số biện pháp được nới lỏng.
Chứ không phải là buông lỏng.
Ông Phu cho rằng với phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn hiện nay, trước hết về dự phòng.
Người dân phải thực hiện 5K.
Nếu cứ coi tiêm vaccine rồi mà không thực hiện 5K thì dịch vẫn có thể bùng lên mạnh mẽ.
Dẫn đến quá tải hệ thống y tế và không kiểm soát được dịch.
Nhìn nhận về công tác điều trị trong phòng chống dịch khi số ca tử vong đã giảm nhiều.
thứ trưởng bộ y tế ông phuong nguyễn văn nguyễn
Trường Sơn lưu ý các địa phương cần phải thực hiện điều trị toàn diện.
Phân tầng điều trị, giảm tối đa các trường hợp tử vong là ưu tiên hàng đầu.
Trong khi đó, một chuyên gia trong hội đồng điều trị ca mắc COVID-19 cũng lưu ý.
Hiện bệnh viện giã chiến điều trị COVID-19 đã thu hẹp tại một số địa phương.
Tuy nhiên, chúng ta xác định dịch chưa thể sớm chấm dứt.
Và đặc biệt là việc mở rộng điều trị F nhẹ tại cộng đồng.
Tại nhà với sự giám sát hỗ trợ của nhân viên y tế.
Do đó, vấn đề nâng cao năng lực hệ thống y tế.
Tăng cường nhân lực cho y tế cơ sở cần đặc biệt chú trọng.
Do đó, các địa phương cần củng cố công tác tổ chức ứng phó với các tình huống phòng chống dịch.
Đảm bảo đúng tinh thần ứng phó linh hoạt.